Cơ quan anh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa triệt xóa đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Do Trần Thị Kim Hoa ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cầm đầu.
Đây là đường dây lừa đảo có quy mô lớn.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi để lừa đảo người dân.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận sau.
Ông Trương Hồng Sơn, 65 tuổi ở xã Mỹ Đức, huyện Phú Mỹ.
Một trong những nạn nhân bị sập bẫy bởi thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Tưởng làm được sổ đỏ hơn 400 mét vuông đất để bán kiếm lời.
Nhưng không ngờ ông Sơn bị lừa mất hơn 300 triệu đồng. Hai vợ chồng tôi đã đi xem bói đầu năm để cái việc làm ăn. Sau đó tôi có hỏi là bây giờ đất của tôi ở Tân Phú, cô có làm được không?
Nói đúng rồi, đây là em có làm được. Như vậy là bà Hoa chấp nhận làm cho tôi là từ cái một số đấy làm ba số.
Thì tôi giao tổng cộng cho bà Hoa là trên 350 mấy triệu.
Không để vụ việc kéo dài, ảnh hưởng xấu đến dư luận.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Định chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra khẩn trương vào cuộc.
Để sớm điều tra làm rõ hành vi của đường dây lừa đảo này.
Sau một thời gian ngắn tích cực điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã xác định được đối tượng cầm đầu.
Và những đồng phạm trong vụ án.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã phối hợp đơn vị chức năng là vào cuộc xác minh.
Thì qua đó thì phát hiện rằng có một cái đường dây mà làm tổ chức chuyên làm giả.
Cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho một số hộ dân.
Thì qua điều tra vụ án thì đến nay thì cơ quan điều tra đã khởi tố 4 bị can.
Và đang bắt tạm giam bị can Trần Thị Hoa tại trại tạm giam công an tỉnh.
Đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo là Trần Thị Kinh Hoa.
Tuổi ở xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2019 đến năm 2020.
Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn đã làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để chiếm đoạt số tiền hơn nửa tỷ đồng của các bị hại.
Được biết, đối tượng Trần Thị Kim Hoa hành nghề bói toán lâu năm.
Nên càng làm cho các bị hại tin tưởng.

Sau đó là có gọi điện thoại là nói Nhung là Năm có nhận những cái sổ đó là nên làm được hay không, là Nhung đồng ý làm.
Giúp sức tích cực cho Trần Thị Kim Hoa là hai vợ chồng đối tượng Đặng Ngọc Trường.
Tuổi và Lê Thị Kim Nhung, 38 tuổi, cùng chú xã Mỹ Quang, huyện Phú Mỹ.
trần thị kinh hoa giám đốc trường bộ tỉnh làm số đó là hai vợ chồng đối tượng đặng ngọc trường bốn mươi tuổi và lê thị kim nhung ba mươi tám tuổi cùng chú xã mỹ quang huyện phủ mỹ
Cho Trần Thị Kim Hoa thực hiện thuận lợi hành vi phạm tội của mình. Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để làm rõ vai.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến công ty cổ phần Công nghệ Việt Á.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã có kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19.
Kết quả kiểm tra điểm 30 gói thầu về hồ sơ, trình tự, thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên, vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng, việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý, một số hồ sơ dự thầu, trúng thầu thiếu tờ khai hải quan, chứng nhận xuất xứ, chứng nhận chất lượng đối với các hàng hóa nhập khẩu, biên bản bàn giao và nghiệm thu hàng hóa chưa có chữ ký của cán bộ kỹ thuật, thiếu hồ sơ chứng minh xuất xứ, mã ký hiệu, nhãn mác, tính hợp lệ của sản phẩm hàng hóa.
Trong các gói thầu nói trên, các đơn vị trên địa bàn tỉnh đã mua sắm 10 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á. Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Tiếp tục thông tin về việc điều hành giá xăng dầu, mới đây, Bộ Công Thương đã lên kịch bản của cả năm cũng như kịch bản của từng quý, hàng tháng, rà soát lại các nguồn trong nước và nguồn nhập khẩu để đủ đảm bảo phục vụ xăng dầu cho sản xuất và tiêu dùng.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu liên tục biến động. Đáng chú ý, trong 12 lần điều hành đã có 9 lần tăng, chỉ giảm 3 lần. Trong bối cảnh giá các mặt hàng xăng dầu trên thị trường thế giới tiếp tục chiều hướng tăng cao, các chuyên gia dự báo sẽ có nhiều tác động đến việc cung ứng mặt hàng này ở thị trường trong nước.
Liên quan tới công tác điều phối cung cầu trong nước, khi một số địa phương hoặc một số doanh nghiệp có sự đứt gãy nguồn cục bộ, Bộ Công Thương đã chủ động điều hành từ các đầu mối cũng như các thương nhân phân phối khác.
Nhằm đảm bảo nguồn cung, đáp ứng cho các nơi thiếu hụt.
Tại tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng liên tiếp bắt giữ các vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn. Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Ngày 17 tháng 5, tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 129B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang Má A Tồng, thu giữ 12 bánh heroin.
Qua điều tra ban đầu, Mã A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Nếu vụ việc chót lọt, Tông sẽ nhận được 40 triệu đồng tiền công. Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5 tại km 296 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Pa Mu, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn, ban chuyên án.
Đã bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Sai Phìn và Tản Sử Mẩy cùng chú huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng chuyên án vào ngày 16 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Nhùn bắt giữ Lò Thị Việt.
Đến 11 giờ ngày 17 tháng 5, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nhà của Phản Xê Hừ ở bản Bắc Ma, xã Mường Tè, huyện Mường Tè, thu giữ thêm 9,5 bánh heroin.
Hai thanh niên điều khiển xe máy lạng lách rồi quay video clip đăng lên mạng xã hội vừa bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khoảng 15 giờ ngày 5 tháng 4, Dương Lý Thịnh, chú huyện Hồng Dân và Lê Thanh Nhật, chú thị xã Giá Rai, điều khiển hai xe mô tô đi ngang tuyến quản lộ Phụng Hiệp.
Khi thấy có nhóm thanh niên đang tụ tập dàn hàng ngang để chuẩn bị đua xe, Thịnh và Nhật đã tham gia vào nhóm chạy xe giữa đường, liên tục rú ga nẹt bô bốc đầu.
Những người còn lại cổ vũ và quay video clip đăng lên mạng xã hội.
Xác định hành vi của Dương Lý Thịnh và Lê Thanh Nhật đã vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định xử phạt hành chính mỗi người 7 triệu đồng và tước giấy phép lái xe trong thời gian 3 tháng.
Thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 17 bị cáo trong vụ án thất thoát tài sản xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Trong vụ án này, các bị cáo đã câu kết sử dụng sai mục đích vốn vay ngân hàng, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2011.
Đến năm 2013, Vũ Tử Công, nguyên kế toán trưởng Vim, đã tham mưu đề xuất soạn thảo văn bản trình Lâm Chí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim.
Ký 5 chứng thư bảo lãnh thanh toán ngân hàng cho Vechanco vay tổng số 193 tỷ đồng.
Từ việc bảo lãnh của Vim, Vechanco đã vay tiền tại các ngân hàng để kinh doanh với một số công ty và bị những công ty này nợ tiền không có khả năng trả nợ.
Do Vechanco không có nguồn tiền trả nợ ngân hàng nên Vim đã bị các ngân hàng cưỡng thu hoặc phải trả nợ thay Vechanco.
Tổng số tiền gần 76 tỷ đồng.
Ngoài ra, khi sử dụng nguồn tiền vay ngân hàng do Vim bảo lãnh, Đào Quốc Việt, giám đốc Vectranco đã cho Trần Quang Tiến, chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư tập đoàn Đại Nam vay để hưởng lãi theo lãi suất vay của ngân hàng cộng với tranh lệch từ 0,8 đến 1,25% giá trị tiền vay.
Bị cáo Tiến không hoàn trả được 15 khoản vay trong số này, gây thiệt hại cho Vechanco số tiền gần 183 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, chưa đầy một tuần.
Trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4 đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ khoảng 340.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 5, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, tàu cảnh sát biển 4035 hải đội 422, hải đoàn 42 đã phát hiện 4 tàu cá mang số hiệu KG 95983 TS, KG 91577 TS, TG 92008 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, theo lời khai của các thuyền trưởng, trên các tàu chở khoảng 340.000 lít dầu đeo, toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của các vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm, đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải các phương tiện về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật. Kính thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Điệp, sinh năm 1981, quê Bà Rịa Vũng Tàu và Hoàng Đức Tài, sinh năm 1983, quê ở Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản khiến chủ nhà truy đuổi rồi tử vong thương tâm.
Theo hồ sơ, rạng sáng ngày 27 tháng 4, tại căn nhà trong con hẻm 577 đường quốc lộ 1, khu phố 5, phường Hiệp Bình Phước, nữ chủ nhà phát hiện kẻ gian đột nhập vào nhà nên hô hoáng gọi chồng dậy.
Người chồng thấy một thanh niên bỏ chạy ra ban công thì chạy theo tìm cách bắt giữ, còn nữ chủ nhà chạy xuống lầu và ra đường hô hoáng thì thấy tên trộm đã tẩu thoát.
Khi quay lại thì phát hiện người chồng nằm dưới đất với tình trạng bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Tiếp nhận thông tin, công an tp Thủ Đức đã vào cuộc điều tra vụ việc.
Trích xuất hệ thống camera ở các tuyến đường, công an xác định rạng sáng ngày 27 tháng 4, có hai thanh niên điều khiển xe máy xuất hiện trong khu vực gần nhà nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an nhanh chóng tìm ra nghi phạm.
Đến chiều ngày 29 tháng 4, lực lượng công an vây ráp một phòng trọ trên địa bàn huyện Bình Chánh, khống chế Nguyễn Văn Điệp và Hoàng Đức Tài.
Cả hai đối tượng đều có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Điệp và Tài khai nhận hành vi phạm tội.
Cũng trong chiều ngày 18 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra làm rõ việc phát hiện 4 người trong một gia đình tử vong.
Tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hiệp Bình Phước.
Sáng cùng ngày, người dân đến phòng trọ tại hẻm 25 đường số 6, khu phố 6, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức để tìm người.
Thấy cửa phòng đóng kín, đập cửa không ai nghe, nghi ngờ có chuyện không lành nên nhiều người trong xóm đã phá cửa vào trong.
Lúc này bốn người bên trong một gia đình gồm hai vợ chồng và hai người con, một nam một nữ, đang nằm bất động trên gác nên đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên hai vợ chồng và người con trai đã tử vong.
Riêng người con gái dù đã được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, song cũng tử vong ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an tp Thủ Đức đã có mặt tại hiện trường, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Theo một số người dân, gia đình nạn nhân sinh sống tại nhà trọ này hơn chục năm và buôn bán cá tại chợ.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Kính thưa quý vị, nhân kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm
Và 111 năm ngày Bác đã ra đi tìm đường cứu nước, ngày 5 tháng 6 năm 1911, ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Và sáng ngày 18 tháng 5, đoàn đại biểu lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh do Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên làm trưởng đoàn.
Đã đến dân hương dân hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh tp Hồ Chí Minh.
Tham dự đoàn có Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ.
Và các vị phó chủ tịch.
Các lãnh đạo đại diện các sở ban ngành.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đã thành kính dâng hoa dâng hương lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đại biểu đã dành phút mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta.
Tư tưởng đạo đức và phong cách của người là tài sản vô cùng quý báu của toàn đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Mãi là niềm tự hào, nguồn cổ vũ to lớn đối với các thế hệ người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Cũng tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đã dâng hương dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại phòng tưởng niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng, nhà lãnh đạo mẫu mực, người cộng sản kiên trung.
Người bạn chiến đấu thân thiết của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, tấm gương đạo đức cách mạng sáng ngời.
Suốt đời phấn đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Tiếp đó, các đại biểu đã đến dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đây, các đại biểu thành kính dâng hoa, dành phút mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Cũng trong chiều ngày 18 tháng 5, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ biểu dương nhiều tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm hai nghìn.
Phát biểu tại buổi lễ, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố trong suốt những năm tháng thành phố chống dịch Covid 19.
Là năm Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố chung sức nỗ lực vươn lên sau đại dịch.
Tiếp tục đổi mới sáng tạo và phát triển cùng đất nước.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã được nhiều cán bộ đảng viên tích cực thực hiện.
Tạo thành những hình mẫu thiết thực, chân thực và thuyết phục.
Thu hút các tầng lớp nhân dân hưởng ứng và tích cực tham gia, góp phần vào sự phát triển của thành phố.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng yêu cầu mỗi cán bộ đảng viên phải thực hiện nghiêm túc việc nêu gương.
Thật sự tiên phong gương mẫu, có đạo đức cách mạng trong sáng.
Đủ năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mỗi tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị và từng cán bộ đảng viên phát huy ý chí tự lực tự cường.
Khát vọng xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh sớm trở thành đô thị thông minh, phát triển nhanh bền vững, hiện đại nghĩa tình.
Dịp này, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã biểu dương 142 tập thể và 213 cá nhân.
đã có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trong đó có một tập thể và một cá nhân nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Các tập thể và cá nhân được tuyên dương đã có nhiều sáng tạo đổi mới trong lĩnh vực công tác của mình.
Để đạt được hiệu quả công việc cao nhất.
Có những đóng góp nổi bật trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự, mang lại cuộc sống bình yên cho người dân thành phố.